Sau gần một tháng thi công, chiều ngày 30 tháng 10, Tổng Công ty Điện lực miền Trung và Công ty Điện lực Kon Tum.
Đã tổ chức nghiệm thu, đóng điện dự án nâng cao khả năng mang tải đường dây 110 kV Đắc Hà, Đắc Tô.
Việc hoàn thành và đóng điện tuyến đường dây 110 kV Đắc Hà Đắc Tô sẽ giúp nâng cao khả năng truyền tải.
Bảo đảm nguồn điện ổn định, an toàn, chất lượng cho hơn 47 khách hàng của năm huyện.
Gồm Đắc Hà, Đắc Tô, Ngọc Hồi, Đắc Lây, Tumorong và giải tỏa công suất phát điện của các nhà máy thủy điện trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Dự án có tổng chiều dài gần 38 km, tổng mức đầu tư là 94 tỷ đồng do Tổng công ty Điện lực miền Trung làm chủ đầu tư.